Làm tốt, chất lượng trước khi làm mô hình rộng. Theo một số cư dân mạng phân tích, số lượng các hộ kinh doanh nhỏ lẻ quá lớn, thu nhập bấp bênh, thường xuyên thay đổi địa điểm, chi phí vận hành cao là rào cản đối với đề xuất này. Những người này hầu như không có bảo hiểm lao động, không được hưởng những quyền lợi mà một lao động thông thường vẫn được hưởng. Tuy nhiên, cũng không ít người bày tỏ ủng hộ quan điểm của ngành thuế. Ủng hộ. Quá hợp lý. Có mấy quán hàng vỉa hè, giá còn đắt hơn cả trong quán sang trọng. Ai làm gì có thu nhập đều phải đóng thuế hết mới công bằng. Đồng ý tuyệt đối với ý tưởng, mọi thứ đều phải.
Được kiểm soát chứ không thể tự tiện ai thích làm gì thì làm được. Nhưng triển khai thì phải hợp tình.
Hợp lý để bà con không phải chịu khó khăn. Thái Lan họ đã quản lý thuế bán hàng nhỏ lẻ từ lâu rồi.
Chúng ta nên thu thuế triệt để những người kinh doanh nhỏ lẻ. Đây cũng là nguồn thu khá bền vững.
Đáng lý là phải quản lý lâu rồi, còn thu thuế, giảm thuế hay không thì đó là một chuyện khác.
Tôi đồng ý, xã hội công bằng, dân chủ, cạnh tranh lành mạnh. Buôn bán nhỏ nộp thuế ít, buôn bán lớn.
Nộp thuế nhiều. Thuế là nghĩa vụ, là trách nhiệm, là quyền lợi của mỗi công dân. Mà anh có kinh doanh.
Mà có phát sinh, có kinh doanh mà có thu nhập thì anh phải đóng thuế. Thế thì hiện nay thì có.
Một cái quan điểm, có một ý kiến cho rằng là ví dụ đối với những người buôn bán lẻ và những.
Người mà kinh doanh ví dụ như là xe ôm thì ta thấy là tất cả những người đó đều phải có trách nhiệm.
Thuế. Nhưng mà cách xác định, cách đóng của họ như thế nào? Thế thì hiện nay là theo cái quy định của Bộ.
Tài chính là những người mà một năm có thu nhập trên 100 triệu thì anh phải đóng, còn dưới 100 triệu thì anh.
Chưa phải đóng. Thế thì trong thực tế để đánh những đối tượng này thì người ta thường thường người ta dùng.
Thuế khoán và người ta phải cách xác định cái doanh thu họ như thế nào thì ta cần phải xem.
Xét và cần phải bàn. Cư dân mạng đồng tình việc kiểm soát, chống thất.
Thu ngân sách một cách công bằng, minh bạch. Tuy nhiên, ngành thuế cần cân nhắc sao cho đạt hiệu quả.
Tránh tốn nhiều công sức mà quản lý số thu chưa chắc cao. Ước mơ của người lao động là được nộp.
Thuế, bởi nếu chạy xe ôm, quán cóc được nộp thuế thì mục tiêu chính phủ đặt ra đưa mức GDP bình.
Quân đầu người lên 10.000 đô la Mỹ vào năm 2035, sớm hoàn thành trước hạn. Song hãy nhìn lại thực.
Tế, doanh nghiệp doanh thu cả nghìn tỷ đồng mỗi năm mà vẫn triển miên báo lỗ, còn ngành thuế thì.
Hết đau đầu lại bó tay. Người kinh doanh nhỏ lẻ chưa đóng thuế thì đã phải nộp cả tá loại phí.
Không chính thức. Nghịch lý ấy chưa được giải quyết thì xem ra ước mơ được nộp thuế của biết bao người.
Cũng chỉ là mơ ước. Quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình An ninh toàn cảnh.
Của truyền hình Công an Nhân dân. Ngay sau đây sẽ là những thông tin văn hóa giải trí quốc tế đáng chú ý.
Thưa quý vị, Quỹ Nhi đồng Liên Hợp Quốc UNICEF cho biết ngày đầu tiên của năm mới 2019 thì đã.
Có khoảng 395.072 em bé được sinh ra trên khắp thế giới và 1/4 trong số đó được.
Sinh ra ở Nam Á. Nhân dịp đầu năm mới 2019, UNICEF kêu gọi các quốc gia trên khắp thế.
Giới, đáp ứng tất cả các quyền của trẻ sơ sinh về sức khỏe và sự sống. Theo UNICEF, năm 2017 có khoảng
1 triệu trẻ sơ sinh đã tử vong vào ngày đầu tiên sinh ra và 2,5 triệu trẻ sơ sinh chỉ sống được.
Trong tháng đầu tiên của cuộc đời. Hầu hết trong số đó tử vong vì có các nguyên nhân có thể phòng.
Ngừa được như là sinh non, biến chứng trong khi sinh và các nhiễm trùng như là viêm phổi.
Một phép màu, một điều kỳ diệu đã xảy ra khi lực lượng chức năng Nga vừa mới.
Tìm thấy một em bé trai sơ sinh sống sót sau hơn 35 giờ đồng hồ bị vùi lấp trong đống.
Đổ nát của một vụ sập tòa nhà chung cư 10 tầng ở thành phố Magnitogorsk trong điều kiện thời tiết giá.
Lạnh tới âm 22 độ C. Lực lượng chức năng Nga đã bật khóc khi thấy đứa bé còn thở và nhanh chóng lấy.
Khăn bao bọc cậu bé đưa ra xe cứu thương. Một số nguồn tin xác nhận cậu bé sống sót kỳ diệu hiện.
Mới chỉ có 11 tháng tuổi, song đã bị chấn thương nặng. Cậu bé được tìm thấy khi lực lượng cứu hộ.
Nghe được tiếng khóc từ trong đống đổ nát. Theo hãng tin Interfax, một ca phẫu thuật lớn sẽ được tiến.
Hành ngay lập tức. Được biết, mẹ cậu bé vẫn còn sống trong vụ sập nhà và cũng đang được đưa đến bệnh.
Hiện trước đó. Cơ quan hàng không và vũ trụ Mỹ NASA vào ngày hôm qua thông báo tàu vũ trụ New.
Horizons đã thực hiện chuyến bay xa nhất trong lịch sử khi tiếp cận được vật thể Ultima 2 ở vành đai.
Ultima Thule ở cách mặt trời 6,4 tỷ km và cách Diêm Vương tinh 1,6 tỷ km và là vật thể xa nhất mà một.
Tàu vũ trụ từng bay qua cho đến thời điểm này. Các nhà khoa học cho biết Ultima là độc nhất vô.
Nhị bởi nó là tàn tích từ thuở sơ khai của hệ mặt trời và có thể đem lại câu trả lời về nguồn gốc.
Các hành tinh. Vật thể này đang ở trong tình trạng đóng băng sâu đến mức gần như bảo toàn nguyên dạng cấu trúc.
Ban đầu. Việc tiếp cận được vật thể này mở ra hy vọng về việc tìm hiểu quá trình các hành tinh được hình thành.
Kết quả này sẽ tạo điều kiện cho các nhà khoa học có cái nhìn rõ ràng hơn về hệ mặt trời.
Tổng thống Nga Vladimir Putin mới đây đã tham gia một trận đấu khúc côn cầu trên băng với Bộ trưởng Bộ Quốc phòng.
Nước này và nhiều cựu vận động viên nổi tiếng trên quảng trường đỏ ở thủ đô Moscow. Trận đấu diễn ra trong khuôn khổ.
Giải khúc côn cầu nghiệp dư do chính ông điện chủ Kremlin tổ chức. Đội của.
Tổng thống Putin đã giành chiến thắng chung cuộc với tỷ số là 14 trên 10, trong đó ông chủ Điện Kremlin đóng góp đến 5 bàn thắng.
Tổng thống Putin là người rất yêu thích khích quân cầu. Ông thường xuyên kêu gọi người dân Nga chơi môn thể thao này sau khi làm việc để rèn luyện sức khỏe.
Theo truyền thống, Tổng thống Putin thường chơi ít nhất một trận khúc côn cầu như thế mỗi năm.
Thưa quý vị, những tòa cao ốc đầy cây xanh gọi là khu rừng thẳng đứng vừa được khánh thành tại thành phố.
Thành Đô phía tây nam Trung Quốc đã sẵn sàng chào đón các gia đình tới sinh sống vào đầu năm 2000.
Nhờ lối kiến trúc độc đáo với rất nhiều cây xanh trên ban công của các tầng lầu, công trình không những rất đẹp mắt mà còn rất thân thiện với môi trường.
Đây là công trình đầu tiên của dự án xây dựng nhà ở thế hệ thứ tư tại Trung Quốc với mục tiêu tăng diện tích trồng cây xanh nhằm góp phần cải thiện hệ sinh thái trong đô thị.
Khu rừng thẳng đứng này có đến 8 tòa cao ốc được xây dựng gần kề nhau.
Mục tiêu của chúng tôi là tạo điều kiện cho các gia đình trồng thêm hoa và rau củ ngay trong vườn nhà mình để hướng đến lối sống hòa quyện với thiên nhiên.
Cây cối quanh các tòa nhà vừa làm đẹp không gian sống, vừa giúp hấp thu khói bụi, tiếng ồn, đồng thời tạo ra lượng khí oxy đáng kể.
Ngoài ra, khu rừng nhân tạo còn thu hút chim chóc đến sống, tạo thêm sinh khí cho cộng đồng dân cư nơi đây.
Toàn bộ công trình phải mất 5 năm thiết kế và xây dựng.
Trong thời gian nghỉ Tết sắp tới thì lượng khách đổ về Nha Trang tham quan du lịch, đặc biệt là các tuyến biển đảo sẽ tiếp tục tăng mạnh.
Vâng, và để đảm bảo trật tự an toàn giao thông đường thủy trong dịp Tết, lực lượng cảnh sát giao thông công an Khánh Hòa đã ra quân.
Triển khai một đợt cao điểm.
Với nhiều biện pháp quyết liệt nhằm đảm bảo an toàn cho du khách khi đến với thành phố xinh đẹp biển xinh đẹp này.
Bến tàu du lịch Cầu Đá thành phố Nha Trang mỗi ngày có hàng nghìn lượt du khách đổ về tham quan tại các đảo trên vịnh Nha Trang.
Hướng dẫn cho du khách mặc áo phao khi lên tàu, chuẩn bị đầy đủ các điều kiện an toàn kỹ thuật.
Đó là việc mà đa số các phương tiện ở đây đều chấp hành nghiêm túc trước khi xuất bến.
Tuy nhiên cũng có một số tàu vi phạm những lỗi như chở quá số khách quy định.
Không có giấy chứng nhận an toàn kỹ thuật và bảo vệ môi trường.
Tất cả những lỗi vi phạm này đều bị lực lượng cảnh sát giao thông xử lý nghiêm theo đúng quy định.
Cái đó thì em cũng không chưa có nắm được tại vì mới qua đây làm á.
Thử là chưa có nắm được cái đó.
Cái đó thì chủ trên đó người ta đưa xuống cái này chứ mình cũng không biết.
Ngoài cái việc mà thiếu cái giấy chứng nhận an toàn về cái bảo vệ môi trường.
Ra thì nói chung là trên tàu là đầy đủ mọi trang thiết bị như là áo phao, bình cứu hỏa, rồi còi hay là các thứ là bảo đảm cho hành khách là nói chung là tuyệt đối ạ.
Nói chung là thành phố Nha Trang mình là thành phố du lịch, khách nước ngoài rất đông.
Cho nên là bắt buộc là mỗi tàu mà hơn nữa là thuyền viên của mình là phải đảm bảo toàn bộ trang thiết bị hàng hải để đảm bảo cho khách.
Khi mình rời ấy là khách xuống tàu phải mặc áo phao đầy đủ và trang thiết bị mình đầy đủ.
Mà khi khách ngồi an toàn rồi bắt đầu cho tàu chạy.
Khi tàu chạy ra nó ra đến nơi, khi tàu khách lên bờ xong, mình chuẩn bị đâu vào đó để đón khách trở về lại đất liền.
Nha Trang là nơi có nhiều điểm du lịch biển đảo đẹp nổi tiếng.
Vì thế trong các dịp lễ Tết, lượng khách đổ về tham quan các điểm này rất đông.
Kéo theo đó là tình hình trật tự an toàn giao thông đường thủy tiềm ẩn nhiều phức tạp.
Thực hiện đợt cao điểm đảm bảo an toàn giao thông dịp Tết Nguyên đán Kỷ Hợi 2019.
Lực lượng cảnh sát giao thông đường thủy đã tăng cường lực lượng và phương tiện tổ chức tuần tra kiểm soát gấp đôi so với ngày thường.
Đặc biệt tập trung kiểm tra về điều kiện kỹ thuật và những trang thiết bị an toàn của phương tiện tham gia chở khách.
Kiên quyết xử lý nghiêm những trường hợp vi phạm, nhất là các phương tiện không đăng ký, đăng kiểm kỹ thuật.
Người điều khiển phương tiện không có bằng cấp, chứng chỉ chuyên môn, chở quá tải, quá số người quy định.
Công tác tuyên truyền cho những người điều khiển phương tiện và du khách cũng được lực lượng cảnh sát giao thông kết hợp thực hiện trong lúc kiểm tra.
Tuyên truyền nhắc nhở cho bà con cũng như là các chủ phương tiện, người điều khiển phương tiện ngay từ các đầu bến.
Làm sao đảm bảo các yêu cầu an toàn kỹ thuật, an toàn cho hành khách khi tham gia giao thông trên đường thủy.
Để đảm bảo tốt nhất về cái an toàn cho bà con tham gia vui chơi trên vịnh Nha Trang cũng như là trên các tuyến đường.
Đảm bảo an toàn cho du khách, không để xảy ra các sự cố đáng tiếc trên biển, ổn định trật tự an toàn giao thông đường thủy.
Là những yếu tố quan trọng giúp nhân dân và du khách có những ngày nghỉ Tết vui tươi, ý nghĩa, an toàn.
Đó cũng là mục tiêu mà lực lượng cảnh sát giao thông đặt ra và quyết tâm thực hiện để góp phần mang mùa xuân bình yên đến với mọi du khách gần xa. Thưa quý vị và
Nam chở đầy hành khách về quê ăn Tết thì vẫn luôn là những hình ảnh thật là ấm áp. Tuy vậy, đối với những người công tác trong ngành đường sắt thì đây lại là.
tuy nhiên nhu cầu đi lại bằng tàu hỏa trong dịp tết của người dân vẫn còn rất cao
Và lãnh đạo cũng như là cán bộ công nhân ngành đường sắt đã quyết tâm cam kết nâng cao chất lượng dịch vụ để phục vụ cho khách hàng. Còn những chuẩn bị gì nữa từ đường sắt Việt Nam? Mời quý vị và các bạn hãy cùng chúng tôi tìm hiểu qua trao đổi với ông Đoàn Duy Hoạch, Phó Tổng Giám đốc Tổng Công ty Đường sắt Việt Nam trong tiểu mục Góc nhìn chuyên gia ngày hôm nay. Sáng mùng 1 tháng 10 năm 2018, vé tàu Tết 2019 đã chính thức được mở bán. Năm nay, ngành đường sắt sẽ bán ra hơn 300.000 vé tàu Tết để phục vụ hành khách đi lại trong thời gian trước.
Và sau Tết Nguyên đán Kỷ Hợi 2019. Chỉ ít ngày sau khi mở bán vé tàu Tết 2019, nhiều chuyến tàu chạy vào những ngày cao điểm đã cháy vé. Tuy nhiên, nhu cầu đi lại bằng tàu hỏa trong dịp Tết của người dân.
Vẫn còn rất cao. Vâng, thưa ông Đoàn Duy Hoạch, vé tàu Tết năm 2019 thì đã được ngành đường sắt mở bán từ ngày 1 tháng 10 năm 2018 và đến nay thì đã 2 tháng thực hiện thì cơ bản việc.
Vé thì đã được hoàn thành. Vậy theo đánh giá của ngành đường sắt thì năm nay vé tàu đã phục vụ đủ cái nhu cầu của người dân hay chưa ạ?
Qua 2 tháng chúng tôi tổ chức bán vé thì bắt đầu từ 1 tháng 10.
Thì hiện nay là cái số vé bán được thì đã chiếm 2/3 tổng cái lượng 300.000 lượt khách đi tàu.
Thế còn lại là cái đa số các cái vé mà hành khách đi vào cái dịp mà nghỉ Tết đúng theo chế độ thì đã được mua hết chỗ.
Còn lại là những cái vé mà có thể là phía ngoài xa, mặc dù vẫn là trong dịp Tết nhưng mà rộng hơn cái số ngày được nghỉ của cán bộ công viên chức thì hiện nay vẫn đang còn.
Và tiếp tục bán trên cái hệ thống mạng của đường sắt và tại các cái điểm bán vé tại nhà ga của đường sắt.
Vâng, trong những đợt bán vé của những năm trước thì đã xuất hiện tình trạng là người dân mua phải vé tàu giả.
Và họ không những mất tiền mà thậm chí còn mất cả niềm tin.
Vào ngành đường sắt nữa.
Vậy thì năm nay tình trạng này liệu có còn diễn ra hay không ạ?
Rút kinh nghiệm những năm trước đây thì năm nay thì chúng tôi đã có những cái cảnh báo đối với lại hành khách đi tàu.
Tức là lên vào đúng các trang mạng mà đường sắt chính thức công bố trên các phương tiện thông tin đại chúng.
Rồi các cái cửa bán vé chính thức của đường sắt, các đại lý cũng như các ngân hàng có giao dịch kết nối với lại hệ thống bán vé của đường sắt.
Thì năm nay thì qua 2 tháng thì.
Chúng tôi chưa phát hiện cái hiện tượng nào như vậy là có cái dấu hiệu là có việc gian lận.
Tuy nhiên thì cái biện pháp kiểm tra trong những ngày tới, nhất là sát Tết thì đường sắt cũng sẽ có những cái giải pháp quản lý tốt hơn.
Từ nay tới Tết Nguyên đán, ngành đường sắt có cái kế hoạch bổ sung thêm tàu hay là nối thêm toa để có thể phục vụ tối đa nhu cầu đi lại của người dân hay không ạ?
Trên tuyến Hà Nội Thành phố Hồ Chí Minh thì nếu mà hết rồi thì cũng khó có thể như vậy là.
Tăng thêm tàu được vì chúng tôi đã sử dụng cái phương tiện tối đa.
Còn các tuyến khác thì Tổng ty Đường sắt vẫn tiếp tục cân đối để có thể sử dụng cái lượng toa xe mà hiện có cũng như là các cái đoàn tàu mà có thể dừng nghỉ tác nghiệp ở hai đầu.
Có thể chạy thêm những đoàn tàu địa phương để cho phục vụ cho hành khách trong cái dịp Tết.
Đặc biệt là trong những ngày nghỉ Tết.
Là những ngày mùng 1, mùng 2 thì chúng tôi vẫn duy trì trên tuyến Thống Nhất là 8 đôi tàu chạy bình thường, không nghỉ trong ngày mùng 1 Tết.
Vâng, bên cạnh việc phục vụ về số lượng bán vé cho nhu cầu đi lại của người dân.
Thì chất lượng phục vụ trong những dịp Tết thì sẽ được ngành đường sắt quan tâm như thế nào ạ?
Có điều gì đặc biệt trong chuyến tàu của dịp Tết hay không ạ?
Đối với lại chất lượng phục vụ của các đơn vị đường sắt.
Trên các đoàn tàu thì năm nay chúng tôi đưa vào thêm 150 toa tàu mới dạng này.
Điểm thứ hai nữa là đối với lại các cái đối tượng chế độ chính sách thì vẫn thực hiện theo quy định của nhà nước.
Như vậy là giảm giá theo cái tỷ lệ đối với người cao tuổi và trẻ em.
Rồi thì tổ chức lượng tình nguyện tại các nhà ga để đưa đón các người già vào ga để thuận tiện hơn.
Và như vậy là đối với lại hành khách đi tàu trong các cái dịp giao thừa thì các cái tổ tàu và các cái nhà ga nếu như giao thừa đến.
Thì trên tàu hoặc là ở các nhà ga đều tổ chức cái đón giao thừa cho hành khách tại các vị trí của mình.
Ví dụ nhà ga thì trưởng ga sẽ tổ chức đón giao thừa cho hành khách.
Trên tàu thì trưởng tàu sẽ tổ chức đón giao thừa và tặng quà lưu niệm cho hành khách trên tàu.
Để đảm bảo cho cái.
Mọi người có những cái giây phút đón giao thừa thiêng liêng cũng.
Xung quanh người thân cũng như là các cái đồng nghiệp được tốt.
Vâng, xin cảm ơn ông Đoàn Duy Hoạch đã tham gia chương trình.
Là phương tiện di chuyển của mình trong dịp Tết năm nay sẽ được phục vụ một cách tốt nhất trong suốt hành trình của mình.